Ubnd tp Hà Nội, Tổng công ty Thương mại Hà Nội, Sở Công Thương Hà Nội và Ubnd tỉnh Hải Dương.
Đã phối hợp tổ chức chương trình mang tên Tuần lễ vải thiều Thanh Hà Hải Dương tại Hà Nội.
Nhằm giới thiệu, quảng bá thương hiệu nông sản sạch và chất lượng đến với người tiêu dùng trên cả nước.
Vải thiều Thanh Hà được sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP nên chất lượng cao và bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Hiện mặt hàng này đang có mặt tại hầu khắp các hệ thống siêu thị lớn như Hapromark, Bixi, Vinmart.
Đối với hàng vải thì chúng tôi hiện nay đã có các khách ở một số các cái thị trường như là thị trường các nước châu Á và cái nước ở khu vực UAE. Thì tuần sau thì chúng tôi sẽ xuất những cái lô hàng công hàng đầu tiên sang Malaysia và hy vọng là với cái chất lượng vải của Việt Nam nói chung và của tỉnh Thanh Hà, của huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương thì nó sẽ đáp ứng được với cái nhu cầu của người tiêu dùng của quốc tế.
Trong năm 2018, sản lượng vải thiều Thanh Hà của tỉnh Hải Dương tăng gấp đôi so với năm 2017.
Mang lại nguồn thu nhập ổn định cho người nông dân.
Thì hiện nay là những thị trường năm ngoái chúng tôi đưa sang như Úc.
Thì năm nay chúng tăng được cái số lượng sang thị trường mới mở như năm nay là Nhật Bản.
Thì chúng tôi vào được ngay, xuất khẩu được hơn 100 tấn.
Còn cái thị trường Mỹ là.
Chúng tôi đang tiến hành thử để kiểm tra chất tàn dư.
Tối hôm qua bắt đầu nhận được kết quả là tín hiệu rất tốt.
Thì sẽ có những lô hàng đi thẳng vào thành phố Hồ Chí Minh để chiếu xạ để đưa sang Mỹ.
Các sự kiện như là tuần vải thiều Hải Dương tại Hà Nội hay là tuần vải thiều Lục Ngạn tại Hà Nội.
Rồi những cái tuần hàng nông sản ở Hà Nội và các cái hội nghị kết nối giao thương.
Đấy là những cái sự kiện mà thành phố Hà Nội cùng với các cái doanh nghiệp.
Để tổ chức kết nối và quảng bá các sản phẩm có thế mạnh của các địa phương.
Và đặc biệt là những cái sản phẩm mà đảm bảo được an toàn thực phẩm.
Truy xuất được nguồn gốc để đưa vào tiêu dùng ở trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Chương trình tuần lễ vải thiều Thanh Hà Hải Dương tại Hà Nội là sự kiện được Sở Công Thương Hà Nội.
phối hợp với Tổng công ty Thương mại Hà Nội Hapro tổ chức.
Nhằm quảng bá rộng rãi cũng như phân phối, tiêu thụ mặt hàng nông sản vải thiều Thanh Hà rộng khắp trong cả nước.
Tới tận tay người tiêu dùng, qua đó góp phần đẩy mạnh thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Ký hợp đồng mua bán nguyên tắc giữa công ty siêu thị Hà Nội.